Triều cường lớn xuất hiện ven biển tỉnh Cà Mau gây nên tình trạng sạt lở đê biển.
Đoạn cống kênh mới Đá Bạc thuộc ấp Thời Hưng, xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời.
Tuyến đê phòng hộ ven biển Tây của tỉnh Cà Mau có vai trò ngăn mặn.
Bảo vệ hệ sinh thái ngọt cho trực tiếp hai huyện U Minh và Trần Văn Thời.
Việc vỡ đê thì có thể gây thiệt hại cho hàng chục ngàn hecta lúa đang trong giai đoạn làm đầm bên trong đê.
Đặc biệt là cuộc sống của hàng chục ngàn hộ sống trong đê thì cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Và trước nguy cơ đê biển bị phá vỡ bất cứ lúc nào.
Tỉnh Cà Mau chỉ đạo cơ quan chuyên trách thực hiện các biện pháp khẩn cấp bảo vệ đê.
Trước đó, từ chiều ngày 3 tháng 8, gió lớn và chiều cường dâng cao bất ngờ đã tạo nên những cột sóng to ập vào đất liền.
Tàn phá nhiều đoạn ven đê biển Tây, khu vực bờ Bắc cống kênh mới.
Chỉ sau hơn một giờ, sóng dữ đã làm hư hỏng các tấm bạt gia cố chân đê, khiến chân đê bị sạt lở loang lổ.
Trên cái tế đê Bước Tây từ là tuyến Sông Đốc cho đến Tiểu Dừa.
Là đều có ảnh hưởng cái nước mà nó dâng lên đột xuất mà tôi nói là 20 năm nay nó mới cao như thế.
Bây giờ hiện nay đỉnh đê, theo mình lấy đỉnh đê này làm cái điểm để mình quan trắc thì nó là đã dương ba.
Có nghĩa là nó là đây là mực nước cao mà bảo đảm nhất đối với triều biển Tây.
Bởi vì biển Tây cao nhất của nó, cái mực nước của nó cũng khoảng cỡ 100 năm trở lại thôi.
Hiện nay thì tỉnh cũng đã có những cái dự án và nhiều cái tờ trình kiến nghị với Trung ương.
Để hỗ trợ kinh phí.
Cho tỉnh Cà Mau triển khai các công trình khẩn cấp, làm kè khẩn cấp để bảo vệ tuyến đê của biển Tây.
Cũng như cái bờ biển Tây cũng như là bờ biển Đông.
Tuy nhiên thì cái nguồn vốn của nhà nước chúng ta hiện nay thì cũng rất là khó khăn.
Cho nên là mới chỉ làm được những cái đoạn nào sung yếu nhất.
Ghi nhận tại hiện trường vào sáng ngày 4 tháng 8, sau khi nước rút đi.
Toàn bộ bạt phủ chân đê đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Dưới chân đê nhiều nơi bị sạt lở loang lổ, tổng chiều dài hơn 360 mét.
Để khắc phục, cơ quan chức năng đã huy động máy móc, thiết bị và lực lượng hàng trăm bộ đội.
Dân quân tự vệ tham gia hộ đê.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã cắm hơn 1.500 cây cừ tràm dưới chân đê.
Dùng bạt khổ ngang 8 mét để trải tràn và gia cố 12.000 bao đất dọc theo chân đê bị sạt lở.